Sau cơn bão số 9, các xã miền núi của huyện Phước Sơn và Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam liên tiếp bị sạt lở, lũ cuốn.
Vùi lấp hàng chục nhà dân, khiến cho 17 người đến nay vẫn đang bị mất tích.
Trong đó xã Trà Leng, huyện Nam Trà My có 13 người mất tích, huyện Phước Sơn còn 4 người đang mất tích.
Công tác khắc phục hậu quả thiên tai và tìm kiếm các nạn nhân vẫn đang được nỗ lực triển khai.